Thưa quý vị, chỉ còn một ngày nữa là kết thúc kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 kéo dài 7 ngày, từ ngày 20 đến ngày 26 tháng 1 năm 2023.
Thế nhưng ngay trong ngày hôm nay 25 tháng 1, tức mùng 4 Tết, người dân từ khắp các địa phương đã tranh thủ trở lại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục công tác học tập và lao động.
Dẫn đến tình trạng giao thông tăng đột biến, các phương tiện di chuyển khó khăn tại các cửa ngõ thành phố.
Riêng khu vực qua trạm thu phí Liêm Tuyền ùn khoảng 3 km, các phương tiện xếp thành 5 hàng trên 3 làn của cao tốc.
Còn tại đường cao tốc để lên đường vành đai 3 trên cao và vào trung tâm thành phố Hà Nội, lượng phương tiện bị dồn cục bộ kéo dài gần 1 km.
Lực lượng chức năng gồm cảnh sát giao thông và thanh tra giao thông đã dựng giải phân cách mềm phân luồng từ xa, giảm xung đột giao thông tại đây.
Trong ngày hôm nay, nhiều người dân ở các tỉnh miền Tây với hành lý lỉnh kỉnh đã trở lại thành phố Hồ Chí Minh sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Tại khu vực phía đông thành phố Hồ Chí Minh, trên các tuyến đường đổ về bến xe miền Đông cũ, quận Bình Thạnh như quốc lộ 13, Đinh Bộ Lĩnh, Nguyễn Xí khá thông thoáng.
Lượng xe đổ về bến xe tuy có đông hơn ngày thường nhưng vẫn di chuyển khá dễ dàng.
Trong khi đó, tại các tuyến đường cửa ngõ phía Tây của thành phố Hồ Chí Minh như quốc lộ 1A, tỉnh lộ 10, đoạn qua huyện Bình Chánh, lượng xe máy từ các tỉnh miền Tây đổ về khá đông.
Ngày mai mùng 5 Tết là ngày nghỉ Tết cuối cùng nên dự báo lượng người đổ về Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh sẽ tăng cao.
Để đảm bảo cho người dân đi lại thuận lợi, các lực lượng thanh tra giao thông, cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự được huy động 100% quân số, chia thành nhiều chốt trực để phân luồng, điều tiết giao thông.
Để tiếp sức cho người dân trở lại làm việc sau Tết, thời gian này, lực lượng phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức trao tặng khăn lạnh, nước uống và đổ nhiên liệu miễn phí cho người dân đi xe máy.
Những hành động kịp thời này của lực lượng công an hy vọng sẽ giúp cho mọi người đảm bảo sức khỏe và an toàn trong chuyến hành trình dài.
Sáng ngày 25 tháng 1, tức mùng 4 Tết, trên quốc lộ 1A, rất đông người dân từ các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau đi xe máy.
trở theo những lực lượng kịp thời này
Nhiều đồ đạc hướng về thành phố Hồ Chí Minh để quay trở lại công việc sau kỳ nghỉ Tết.
Khi đi qua địa bàn tỉnh Sóc Trăng, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập chốt dừng chân tại khu vực xã An Hiệp, huyện Châu Thành để hỗ trợ người dân.
Hàng trăm khăn lạnh, chai nước uống đã trao tận tay người dân khi đi ngang qua đây, đồng thời hỗ trợ đổ xăng miễn phí khi có phương tiện gần hết nhiên liệu.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định về luật giao thông đường bộ.
hàng trăm khăn lạnh chai nước uống đã trao tận tay người dân khi có phương tiện gần hết nhiên liệu
Chính quyền địa phương ở thành phố Sóc Trăng rất là nhiều giúp đỡ cho dân, từ thiện cho dân đi đường tiện lợi và nước nôi đồ để uống đầy đủ, rất là cảm ơn.
Để bảo đảm cho nhân dân trở lại các đô thị để công tác, lao động, học tập, bên cạnh việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung tuần tra kiểm soát, xử lý các hành vi vi phạm để phòng ngừa tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng còn thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ nhân dân.
Bằng các hoạt động thiết thực và ý nghĩa. Lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên có mặt trên tuyến quốc.
Trật tự an toàn giao thông, tập trung xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông như là quá tốc độ, điều khiển xe trong hơi thở của nồng độ cồn, rồi chở quá số người quy định. Thì qua thực hiện nhiệm vụ thì được sự chỉ đạo của lãnh đạo phòng cấp trên thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã là phân luồng bảo đảm trật tự an toàn giao thông, không để xảy ra ùn tắc giao thông. Qua đó cũng đã cấp phát nước suối, khăn lạnh và cấp nhiên liệu xăng cho bà con đi xe sau khi kỳ nghỉ Tết trở về thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương làm ăn năm mới. Với những việc làm tuy nhỏ nhưng mang đậm tính nhân văn, lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng với mong muốn mọi người dân chấp hành nghiêm pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Để bảo đảm an toàn sức khỏe cho mọi người, khởi đầu một năm mới vui tươi và an toàn.
Một thông tin đáng chú ý khác, theo Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, sau 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão.
Toàn quốc đã xảy ra 133 vụ tai nạn giao thông, làm 173 người thương vong.
Cụ thể, trong ngày mùng 4 Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, tức ngày 25 tháng 1, toàn quốc đã xảy ra 26 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 15 người, làm bị thương 19 người.
Về công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông, cảnh sát giao thông và công an các đơn vị địa phương.
Đã phát hiện 3.300 trường hợp vi phạm trên đường bộ, phạt tiền hơn 6 tỷ đồng.
Trong đó phát hiện xử lý 414 trường hợp vi phạm nồng độ cồn, 221 trường hợp vi phạm tốc độ và 4 trường hợp vi phạm về ma túy.
Như vậy là kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 sắp kết thúc.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông sau Tết.
Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục bố trí.
Lực lượng cảnh sát giao thông thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ nhân dân.
Quay trở lại các đô thị, công tác, lao động, học tập bằng các hoạt động thiết thực có ý nghĩa.
Đồng thời, tổ chức ra quân bố trí tối đa lực lượng, phối hợp với các lực lượng khác để tổ chức triển khai.
Các phương án phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên các tuyến cao tốc.
Tuyến quốc lộ trọng điểm và các tuyến cửa ngõ xuyên tâm các thành phố, thị xã.
Nhất là tại khu vực thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Không để xảy ra ùn tắc giao thông kéo dài, gây ảnh hưởng tới việc đi lại của nhân dân.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Ngày 25 tháng 1, Công an thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Hiếu, sinh năm 1992, ngụ tại thành phố Thủ Đức.
Cùng với 9 đối tượng để điều tra về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hiếu thuê căn hộ ở chung cư tại phường Trường Thọ.
Thành phố Thủ Đức để làm cơ sở hoạt động.
Năm 2021, Hiếu lấy tài khoản của một đối tượng để tổ chức hoạt động cá độ bóng đá trên mạng.
Qua các trang web cá cược, sau đó chia thành các tài khoản nhỏ để cung cấp cho người khác.
Tham gia cá độ bóng đá qua mạng, các giải thi đấu quốc tế, giải World Cup 2022 và giải AFF Cup vừa qua.
Hiếu giao nhiệm vụ cho Nguyễn Đức Duy hay còn gọi là Tèo, sinh năm 1991.
Phụ giúp giao nhận tiền cá độ của các đại lý cấp dưới qua hệ thống dịch vụ internet banking.
Mở tại các ngân hàng.
Qua điều tra của công an đã xác định đường dây cờ bạc qua mạng này hoạt động từ tháng 7 năm 2021 đến nay.
Trung bình mỗi tháng mức giao dịch của chúng là vào khoảng 10 tỷ đồng.
Và tính đến khi bị triệt phá, số tiền giao dịch của đường dây này do Hiếu cầm đầu là khoảng 200 tỷ đồng.
Còn tại tỉnh Bến Tre, công an tỉnh đã phối hợp.
Với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc trên không gian mạng trên địa bàn tỉnh Bến Tre và nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Do Nguyễn Bảo An Khang và Nguyễn Phước Lộc cầm đầu.
Theo cơ quan công an, nhóm này thông qua việc thiết lập điều hành trang website chẵn lẻ momo.win.
Và chẵn lẻ momo cc và lợi dụng các website đăng tải thông tin quảng cáo về hệ thống chẵn lẻ Momo.
Giao dịch tự động 24 trên 24 của công ty cổ phần dịch vụ di động trực tuyến MVerSide.
Để tiến hành tổ chức đánh bạc và đánh bạc trực tuyến trên không gian mạng.
Từ tháng 8 năm 2021 đến nay, họ đã lôi kéo hơn 17.000 người tham gia đánh bạc trực tuyến.
Với số tiền trên 100 tỷ đồng.
Công an tỉnh Bến Tre đề nghị người liên quan đến đường dây cá độ, tổ chức đánh bạc trên.
Nhanh chóng đến cơ quan công an để khai báo trung thực, được hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Quý Mão 2023 sắp kết thúc và từ hôm nay, nhân dân trên cả nước.
Cũng đã bắt đầu trở lại các đô thị để chuẩn bị công tác lao động học tập.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an về việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông sau Tết.
Cục Cảnh sát Giao thông yêu cầu lực lượng cảnh sát giao thông tiếp tục bố trí lực lượng cảnh sát giao thông.
Thường trực trên các tuyến giao thông để hỗ trợ giúp đỡ nhân dân quay trở lại các đô thị.
Để công tác lao động học tập bằng các hoạt động thiết thực có ý nghĩa.
Trong các ngày Tết, bình quân mỗi ngày, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội.
Đã lập biên bản xử phạt 50 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Từ ngày 30 tháng Chạp năm Nhâm Dần cho đến ngày mùng 3 Tết, tức là từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 24 tháng 1.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội đã kiểm tra xử lý 200 trường hợp.
Vi phạm về nồng độ cồn, trung bình mỗi ngày xử lý 50 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Tạm giữ 200 phương tiện các loại.
Qua phân loại 4 ngày đầu năm mới Quý Mão, nhiều hành vi cố ý vi phạm nhưng không chấp hành.
Việc yêu cầu kiểm tra nồng độ cồn, cố tình chống đối, có lời lẽ và cử chỉ không đúng mực.
Đều bị xử lý nghiêm.
Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội, đơn vị sẽ tiếp tục duy trì các tổ công tác kiểm tra vi phạm.
Về nồng độ cồn với mục tiêu hướng tới cuộc sống mới lành mạnh, an toàn cho nhân dân.
Trong khi đó, số ca cấp cứu tại Bệnh viện Bạch Mai trong những ngày Tết cũng tăng cao.
Tập trung vào các bệnh đường hô hấp, huyết áp và ngộ độc rượu.
Mỗi ngày, trung tâm cấp cứu A9 của Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận từ 200 đến 250 ca cấp cứu.
Trong tình trạng nặng được chuyển từ tuyến dưới lên, tăng cao so với ngày thường.
Số ca ngộ độc rượu giảm so với những năm trước.
Chủ yếu là trường hợp ngộ độc do uống nhiều loại cùng một lúc hoặc uống quá nhiều.
Theo thông tin từ Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, trong 3 ngày Tết.
Các bệnh viện khám cấp cứu hơn 11.500 ca.
Năm nay, tai nạn do pháo nổ trong 3 ngày Tết cũng tăng hơn 100 ca so với cùng kỳ năm ngoái.
Liên quan tới việc báo chí đăng tải trong ngày 24 tháng 1, tức ngày mùng 3 Tết.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có một số cây xăng đóng cửa do nghỉ Tết.
Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý Thị trường, Bộ Công Thương đã chỉ đạo lực lượng quản lý thị trường các địa phương.
Kiểm tra chấn chỉnh hiện tượng đóng cửa nghỉ Tết nếu có, khắc phục ngay hiện tượng thiếu nhân viên do nghỉ Tết.
Để đảm bảo phục vụ người dân trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Cũng theo Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh, trong những ngày qua, lực lượng quản lý thị trường thường xuyên giám sát.
Tình hình kinh doanh xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Theo kết quả giám sát, việc cung ứng xăng dầu vẫn ổn định.
Thành phố có tới hơn 550 cửa hàng xăng dầu, số đóng cửa hiện chỉ là vài cửa hàng, chỉ là cá biệt.
Nguyên nhân chính là do nhân viên nghỉ Tết chứ không phải là do thiếu nguồn cung.
Chiều nay tức ngày mùng 4 Tết Nguyên đán Quý Mão, huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã khai hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh.
Sau nghi lễ báo cáo tiền hiền xin phép khai hội, lễ hội.
Thuyền truyền thống Tứ Linh Xuân Quý Mão chính thức diễn ra ở đình làng An Hải, đình làng An Vĩnh.
Thuyền đua của đảo Lý Sơn mang biểu tượng tứ linh Long, Lân, Quy, Phụng.
Mỗi thuyền đua có 24 vận động viên giỏi nghề đi biển, thi thố tài năng vững tay lái, tay chèo.
Điều khiển thuyền vượt qua sóng trong tiếng trống và tiếng reo hò cổ vũ của hàng nghìn người dân.
Lễ hội đua thuyền truyền thống Tứ Linh được cư dân đảo Lý Sơn gìn giữ, bảo tồn.